Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng phối hợp tổ chức họp báo.
Thông tin về hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trong nhiều năm, đây là lần đầu tiên một cuộc họp báo diễn ra trước thềm hội nghị trung ương.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Bùi Trường Giang khẳng định.
Đây là hoạt động nhằm đổi mới công tác tuyên truyền, tăng cường dân chủ, công khai minh bạch.
Trong sinh hoạt, nghị sự, mối quan hệ của Đảng với nhân dân và các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi về việc giới thiệu nhân sự chủ tịch nước.
Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Quang Vĩnh cho biết, sau khi Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ trần, quyền hạn và trách nhiệm của Chủ tịch nước theo hiến pháp vẫn được thực hiện liên tục.
Bình thường, với việc Bộ Chính trị phân công đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh giữ quyền Chủ tịch nước.
Sự phân công này trên cơ sở quy định của hiến pháp và các quy định của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương có xem xét việc quyết định.
Giới thiệu nhân sự chủ tịch nước trong kỳ họp tới hay không.
Tùy thuộc vào quá trình chuẩn bị của các cấp có thẩm quyền theo đúng quy định liên quan.
Giới thiệu nhân sự của Chủ tịch nước, nhân sự Chủ tịch nước để Quốc hội bầu là một việc hết sức hệ trọng.
tùy thuộc vào quá trình chuẩn bị của các cấp có thẩm quyền theo đúng quy định của đảng
Cũng tại họp báo, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Quang Vĩnh cho biết.
Chương trình thảo luận của Hội nghị Trung ương 8 dự kiến sẽ đưa ra vấn đề trách nhiệm của các đồng chí.
Có liên quan trong vụ Mobifone mua AVG để Trung ương xem xét cho ý kiến, quyết định.
Đồng chí Lê Quang Vĩnh nhấn mạnh theo quy định của điều lệ Đảng và các quy định của Ban Chấp hành Trung ương.
Việc xem xét kỷ luật các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương, Ủy viên Trung ương Đảng đều phải do Ban Chấp hành Trung ương xem xét, quyết định.
Chương trình hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra tại Hà Nội trong 5 ngày, từ ngày mùng 2 tới ngày mùng 6 tháng 10.
Dự kiến khai mạc vào sáng thứ Ba ngày hai tháng 10 và bế mạc vào thứ Bảy ngày 6 tháng 10.
Tham dự gồm 223 đại biểu, trong đó có 176 ủy viên Trung ương Đảng, 20 ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương sẽ xem xét các nội dung.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách năm hai nghìn mười chín.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, xem xét công tác nhân sự cùng các nội dung quan trọng khác.

Liên quan nội dung dự thảo quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, đại diện Ban Tổ chức Trung ương cho biết.
Theo tinh thần chỉ đạo, quy định được thiết kế nhấn mạnh cán bộ có chức vụ càng cao càng phải gương mẫu.
Xây dựng theo nguyên lý có xây có chống, xây trước chống sau.
Trước băn khoăn về chế tài để bảo đảm hiệu quả thực hiện quy định, đại diện Ban Tổ chức Trung ương chia sẻ.
Đây là quy định về nêu gương, do vậy mang tính khuyến khích, răn đe và cảnh báo.
Còn các chế tài mang tính kỷ luật của Đảng và quy định pháp luật thì vẫn thực hiện theo hiện hành.
Nếu mà đối tượng các đồng chí là đã vi phạm pháp luật thì có những cái chế tài.
Của Ủy ban kiểm tra, ví dụ quy định 102 với quy định 55 của Ủy ban kiểm tra.
Để thực thi nếu mà chúng ta vi phạm rồi.
Thế còn đây thì chúng tôi cũng có một số cái chế tài mang tính là nó gắn với công tác kiểm điểm cá nhân hàng năm và mình xét.
Cũng tại họp báo.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về việc tổng kết thực hiện 10 năm chiến lược biển Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà, sau khi có nghị quyết 09 của Trung ương về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Đã tạo ra sự thay đổi hết sức căn bản về vị trí, tầm quan trọng về kinh tế, chính trị của biển chúng ta.
Tôi nhấn mạnh ở chỗ là thành tựu là cơ bản.
Trong đó những cái chỉ tiêu rất là có thể hết sức thuyết phục, thưa đồng chí, hiện nay GDP.
Trong cả nước là khu vực này chiếm là từ 60 đến 70%.
Cái điều này trước khi mà có nghị quyết này không bao giờ có được.
Và cái đời sống kinh tế của người dân ở vùng biển thì các đồng chí thấy là cũng tăng nhanh so với nhiều địa phương.
Và các cái vấn đề khác như an ninh quốc phòng, giữ vững chủ quyền, an ninh trật tự.
Vân vân. Thì các đồng chí cũng thấy rằng rõ ràng là chúng ta đã có một cái thành tựu.
Thành tựu là cơ bản.
Thành tựu là chúng ta đã đổi mới nhận thức tư duy để tập trung để hướng cái phát triển ra biển.
Và đánh giá đúng được vị trí tầm quan trọng của biển là cái cửa ngõ để chúng ta giao lưu và phát triển ra thế giới, đối ngoại.
Hợp tác quốc tế, kinh tế.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Trần Hồng Hà cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế tồn tại trong quá trình thực hiện chiến lược biển.
Như một số chỉ tiêu đặt ra với ngành đóng tàu, khai thác dầu khí, hàng hải.
Không đạt được.
Nguyên nhân của những hạn chế tồn tại này có nhiều, nhưng có nguyên nhân quan trọng là mô hình mà chúng ta kỳ vọng chưa phù hợp.
Nhiều vấn đề chúng ta duy ý chí, quá nóng vội.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà, chúng ta cần thay đổi mô hình phát triển kinh tế.
Trong đó mô hình dựa vào khai thác tự nhiên, dựa vào tài nguyên là nguyên liệu hóa thạch.
Cần phải chuyển đổi sang mô hình kinh tế xanh, nhất là với kinh tế biển.
Phải dựa trên sự bảo đảm hệ sinh thái biển, nhấn mạnh đến phát triển kinh tế biển xanh.
Đồng thời phải chú trọng vào việc đầu tư phát triển, bảo tồn tài nguyên để phục vụ cho phát triển kinh tế.
Kết hợp với kinh tế tri thức, kinh tế dựa trên sự phát triển của công nghiệp 4.
Và xác định nhiều giải pháp cần thực hiện trong thời gian tới.
Nhấn mạnh đến các khâu đột phá liên quan đến thể chế, tạo ra nền tảng pháp lý.
Đổi mới toàn diện từ nhận thức đến hành động cụ thể, tập trung vào khoa học công nghệ.
Và chất lượng nguồn nhân lực sẽ đóng vai trò quyết định và đột phá đối với chiến lược biển.